các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng Nguyễn Khắc Anh Tú, sinh năm 2000, trú tại xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang cung cấp ma túy đá và thuốc lắc cho một số đối tượng tại một quán karaoke trên đường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quảng Ngãi. Lực lượng công an thu giữ nhiều thuốc lắc và ma túy tổng hợp dạng đá.
Đáng nói, tại thời điểm bị bắt, có rất nhiều khách hàng gọi điện cho Tú yêu cầu cung cấp ma túy.
Minh Châu trong đây một lần hai lần, hồi lần trước thì bà cho cháu 200-300, nhưng lần này bà kêu đưa giùm cho bà không có đưa tiền cho cháu. Một mũi trinh sát khác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an phường Nghĩa Lộ.
Thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Nhung, sinh năm 1989.
Trú tại xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đang tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Và gần 20 viên thuốc lắc tại một nhà trọ trên địa bàn phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Tú là đối tượng chuyên chuyển ma túy đến các quán karaoke cho Nhung và được Nhung trả công.
Sau mỗi lần giao ma túy chót lọt.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã bắt quả tang hàng chục vụ mua bán sử dụng ma túy đá và thuốc lắc.
Tại một số quán karaoke, nhà nghỉ trên địa bàn, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.